Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày chiến thắng Khe Sanh, giải phóng huyện Hướng Hóa.
Đến dự có đại diện các bộ ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị, các bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các cựu chiến binh và đông đảo người dân trên địa bàn. 50 năm trước, vào ngày 20 tháng 1 năm 1968, bộ đội chủ lực đã nổ súng tấn công các.